Thế giới cần khoản đầu tư lên đến 4.000 tỷ đô la Mỹ một năm vào giữa những năm 2030 cho tiến trình chuyển đổi năng lượng xanh.
Đây là con số vừa được Tập đoàn Quản lý Đầu tư Toàn cầu của Mỹ BlackRock đưa ra.
Con số trên gấp đôi so với mức dự báo 2.000 tỷ đô hàng năm được BlackRock đưa ra trước đó.
Để đạt được mức đầu tư này, BlackRock cho rằng cần tăng cường vốn trong các lĩnh vực công và tư nhân.
Cũng theo dữ liệu của BlackRock, năm 2023, 1.800 tỷ đô đã được đầu tư cho các dự án liên quan đến chuyển đổi năng lượng.
Tăng từ mức 33 tỷ đô trong năm 2004 với khoảng 19.000 tỷ đô đã được đầu tư cho đến nay.
BlackRock nhận định châu Á-Thái Bình Dương đang thực sự là trung tâm của cơ hội đầu tư năng lượng cùng các thị trường phát triển và mới nổi.
Cơ quan năng lượng quốc tế IEA dự báo doanh số bán ô tô điện sẽ phá kỷ lục trong năm nay với khoảng 17 triệu chiếc.
Chiếm hơn 1 phần 5 số ô tô bán ra trên toàn thế giới.
Tỷ suất lợi nhuận thấp hơn.
Giá nguyên liệu pin biến động, lạm phát cao và việc kết thúc các chương trình trợ cấp ở một số quốc gia.
Đã làm dấy lên mối lo ngại về sự tăng trưởng của ngành sản xuất xe điện.
Thị trường tiêu thụ xe điện lớn nhất sẽ là Trung Quốc với 45%, tiếp theo là châu Âu 25% và Mỹ là 11%.
Theo dự đoán của IEA, gần 1 phần 3 phương tiện giao thông ở Trung Quốc sẽ chạy bằng điện vào năm 2030 và 1 phần 5 ở châu Âu và Mỹ.
Đến năm 2035, tất cả ô tô được bán ra trên thế giới đều phải chạy bằng điện nhằm tránh việc tiêu thụ 10 triệu thùng dầu mỗi ngày. Tại dự thảo Nghị định phát triển điện mặt trời mái nhà được Bộ Công Thương đưa ra lấy ý kiến, loại
tổng điện năng sản xuất của các nhà máy điện và nhập khẩu toàn quốc năm hai nghìn hai mươi bốn được điều chỉnh là ba trăm mười sáu tỷ kwh

Thương vừa ban hành quyết định điều chỉnh kế hoạch cung cấp điện và vận hành hệ thống điện quốc gia năm 2024, trong đó có các tháng cao điểm mùa khô. Theo đó,
Tổng điện năng sản xuất của các nhà máy điện và nhập khẩu toàn quốc năm 2024 được điều chỉnh là 310,6 tỷ kWh.
Trong đó mùa khô là 150,916 tỷ kwh.

Tổng điện năng sản xuất của các nhà máy điện và nhập khẩu của toàn quốc được điều chỉnh là 111,468 tỷ kWh, cao hơn so với kế hoạch cũ chỉ 109,183 tỷ kWh. Bộ Công Thương dự báo nhu cầu tiêu thụ điện trong thời gian mùa khô lên đến 13%.
Cao hơn nhiều so với kế hoạch khoảng 9,6.
Riêng miền Bắc dự kiến tăng kỷ lục 17% so với cùng kỳ năm 2023.
Bộ Công Thương yêu cầu các đơn vị xây dựng kế hoạch cung cấp điện, cung cấp nhiên liệu chủ động.
Có dự phòng ứng phó với các tình huống cực đoan có thể xảy ra.
Tuyệt đối không để xảy ra tình trạng đứt gãy nguồn cung năng lượng do nguyên nhân chủ quan.

Vào kỳ họp tháng 10. Ngày 11 tháng 2 năm 2020, Bộ Chính trị đã ban hành nghị quyết số 55 NQTVK về định hướng chiến lược phát triển năng lượng quốc gia của Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045, nghị quyết số 55 NQTVK.
Trong đó đã đưa ra quan điểm chỉ đạo nhanh chóng xây dựng thị trường năng lượng đồng bộ.
Cạnh tranh, minh bạch, đa dạng hóa hình thức sở hữu và phương thức kinh doanh.
Áp dụng giá thị trường đối với mọi loại hình năng lượng.
Nhằm thực hiện mục tiêu tổng quát, xây dựng thị trường năng lượng cạnh tranh.
Minh bạch, hiệu quả, phù hợp với thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Do đó, cần thiết phải thể chế hóa đầy đủ các nội dung của nghị quyết số 55 NQTVK.
Tại Luật Điện lực, tổ chức triển khai và thực hiện các nhiệm vụ của Quốc hội và Chính phủ.
Về giả soát, hoàn thiện quy hoạch pháp luật, tạo sự thống nhất, đồng bộ trong hệ thống pháp luật.
Nếu như chúng ta mà không có một cái khung khổ pháp lý để thúc đẩy cho cái chuyển đổi năng lượng.
Từ những các cái năng lượng truyền thống sang cái năng lượng sạch.
Thì chúng ta sẽ không thể thành công được trong cái công cuộc là chuyển đổi xanh và chuyển đổi số.
Chính vì vậy thì cái luật điện lực lần này chúng ta phải hướng đi vào điều chỉnh các cái quan hệ.
Trong đó đặc biệt là làm sao phải thực sự tạo ra một cái khuôn khổ pháp lý khuyến khích.
Nó thúc đẩy tạo ra những nguồn năng lượng sạch và phải hạn chế.
Thậm chí là có những các cái rào cản về mặt pháp lý cho cái việc là phát triển những các cái nguồn sử dụng.
Những nguồn năng lượng mà nó không tiết kiệm hoặc là những cái nguồn năng lượng.
Mà có thể gây ra những các yếu tố về phát thải, về ô nhiễm.
Luật điện lực hiện hành quy định giá bán điện thực hiện theo cơ chế thị trường có sự điều tiết của nhà nước.
Phù hợp với cấp độ phát triển của thị trường điện lực, điểm A khoản 1 điều 31.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ có thẩm quyền quy định cơ chế điều chỉnh giá bán lẻ điện.
Và cơ chế điều chỉnh mức giá bán lẻ điện bình quân hiện hành do Thủ tướng Chính phủ ban hành.
Tại quyết định số 24/2017 QĐ-TTg ngày 30 tháng 6 năm 2017 và sẽ được thay thế bởi quyết định số 05/2024 QĐ-TTg.
Kể từ ngày 15 tháng 5 năm 2024, có phân cấp thẩm quyền điều chỉnh giá bán lẻ điện cho Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Bộ Công Thương và Thủ tướng Chính phủ tùy thuộc vào mức độ điều chỉnh giá bán lẻ điện.
Đã tạo hành lang pháp lý cho việc tính toán và điều chỉnh giá điện theo cơ chế thị trường.
Có sự kiểm soát của nhà nước để bảo đảm kinh tế vĩ mô.
Ta thấy là hiện nay cái giá điện điều hành.
Cái cơ chế về giá điện thì có hai văn bản chính thức của chính phủ.
Thế thì trong hai cơ sở pháp lý đó thì thấy là so với giá điện đến nay thì thấy là cũng chưa thực thi đúng theo cái hai cơ sở.
Chỉ có theo đúng cái giá điện bán lẻ bình quân căn cứ.
Chúng ta thấy là cái điện là một cái ngành độc quyền.
Mà đã là độc quyền thì nhà nước phải định giá.
Mà nhà nước quy định thì làm sao phải tính đủ, tính đúng, tính đủ, tính kịp thời.
Có nghĩa sát với giá thị trường hay gần với giá thị trường.
Thực tế, việc điều chỉnh giá điện như hiện nay bảo đảm tính minh bạch và linh hoạt trong quá trình triển khai thi hành.
Tuy nhiên, do điện là loại hàng hóa thiết yếu nên việc điều chỉnh giá chịu nhiều sức ép của dư luận.
Và có thể gây ảnh hưởng lớn tới tình hình kinh tế vĩ mô.
Việc điều hành, quyết định điều chỉnh giá bán lẻ điện cần được xem xét và đánh giá một cách tổng thể trên tất cả các lĩnh vực.
Sản xuất điện và trong cả cái dây chuyền cung ứng điện thì chúng ta thấy là hiện nay thì giá nhiên liệu đầu vào đang có xu hướng tăng cao.
Trong lúc đó thì chúng ta vẫn muốn thực hiện cái chính sách an sinh xã hội và ổn định kinh tế vĩ mô, cho nên chúng ta hạn chế cái biến động của đầu ra.
Như vậy thì nó làm cho cái bức tranh thu hút đầu tư và đảm bảo các cái hệ số kỹ thuật bảo dưỡng định kỳ của các cái tổ máy phát điện và đường truyền tải điện nó gặp khó khăn.
Khoản 3, điều 8 Luật Tổ chức Chính phủ năm 2015 quy định.
Chính phủ có thẩm quyền quyết định chính sách cụ.
Cụ thể về tài chính, tiền tệ quốc gia, tiền lương, giá cả.
Theo nhiều chuyên gia, mặc dù đã có quy định giá bán điện theo cơ chế thị trường, nghĩa là có lên, có xuống theo đầu vào sản xuất.
Tuy nhiên, trong nhiều năm, giá nguyên liệu cho sản xuất điện tăng lên nhưng giá bán điện có điều chỉnh.
Nhưng vẫn chưa theo kịp yếu tố thị trường, chưa tính đúng, tính đủ và lợi nhuận hợp lý của đơn vị điện lực.
Vì có sự điều tiết của nhà nước để bảo đảm kinh tế vĩ mô và an sinh xã hội. Việc giá điện thì cần điều chỉnh theo lộ trình để giảm thiểu tác động kinh tế vĩ mô và khách hàng sử dụng điện thì sẽ được xem xét rút ngắn, việc rút ngắn chu kỳ này cũng.
Được dồn tích quá nhiều gây ảnh hưởng đến cân bằng tài chính của EVN và bên cạnh đó cũng đưa giá điện thích ứng với sự biến động của các yếu tố đầu vào theo thị trường, mà nội dung cái này cũng là phù hợp với quan điểm chỉ đạo tại cái nghị quyết số 55 của Bộ Chính trị về định hướng chiến lược phát triển năng lượng quốc gia. Định hướng phát triển thị trường điện lực ở Việt Nam.
Là mở ra cạnh tranh đối với khâu phát điện đầu tiên, sau đó là bán buôn điện và tiến tới là cạnh tranh bán lẻ điện.
Một trong những định hướng tại nghị quyết số 55 NQTVK là xây dựng thị trường năng lượng đồng bộ, cạnh tranh, minh bạch.
Vì vậy, cần thiết phải kế thừa những nguyên tắc đang được quy định tại Luật Điện lực.
Và tiếp tục bổ sung chính sách phù hợp theo hướng giá điện, bảo đảm phản ánh chi phí hoạt động sản xuất kinh doanh điện của đơn vị điện lực.
Và được thực hiện công khai, minh bạch, bình đẳng, không phân biệt đối xử giữa các đơn vị.
Tôi cho rằng là nhiều cái vấn đề liên quan đến cơ chế chính sách, vì đây là vấn đề khá phức tạp, đây là cơ chế mới.
Đây là một trong những cái nhìn nhận mới, cho nên là có những bước thăm dò là chậm chậm trễ.
Tuy nhiên tôi cho rằng chúng ta phải có những bước đột phá, ít nhất là về cái giá.
Trong cơ chế thị trường thì giá cả nó là tâm điểm, nó là cái căn cứ để hoạch định chính sách.
Mà nếu cái giá bán điện nó thấp quá thì không thu hút được nhà đầu tư.
Mà nếu như mà nhà giá bán điện cao quá thì lại cái người tiêu dùng và cả cái hộ sản xuất kinh doanh thì chi phí lại lớn.
Do đó tôi cho rằng cần tìm một cái điểm tối ưu.
Về điểm tối ưu đó phải là trên cơ sở cái sự chia sẻ rủi ro và đồng thời chúng ta phải là cộng đồng về lợi ích với nhau để sao cho nó hài hòa.
Khoảng 1, điều 29 Luật Điện lực quy định về chính sách giá điện, tạo điều kiện cho các thành phần kinh tế đầu tư phát triển điện lực có lợi nhuận hợp lý.
Tiết kiệm tài nguyên năng lượng, sử dụng các dạng năng lượng mới, năng lượng tái tạo không gây ô nhiễm môi trường trong hoạt động điện lực.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, đặc biệt là ở nông thôn, miền núi, hải đảo.
Cái thay đổi về giá ở đây nó sẽ tác động hai hướng.
Một cái hướng tức là nó sẽ khuyến khích cho những các cái nhà sản xuất những nguồn năng lượng sạch, những nguồn năng lượng tái tạo.
Có đủ khả năng để đầu tư và tạo ra được các cái nguồn năng lượng mới.
Nhưng đồng thời cái giá đấy nó tác động cái thứ hai là cái hành vi tiêu dùng để mà chúng ta phải tiết kiệm đi các nguồn năng lượng.
Đặc biệt là những cái nguồn năng lượng mà nó không phải là nguồn năng lượng tái tạo, không phải là nguồn năng lượng sạch.
Thì chính cái yếu tố về giá là yếu tố kinh tế để nó điều tiết và kiểm soát cái hành vi đó.
Thời gian qua, việc lập và điều chỉnh giá điện được căn cứ trên báo cáo tài chính, số liệu chi phí sản xuất kinh doanh đã được kiểm toán của các đơn vị điện lực.
Để luật hóa yêu cầu về số liệu lập và điều chỉnh giá điện đối với các đơn vị điện lực, cần thiết bổ sung các nội dung này trong dự thảo luật điện lực sửa đổi.
Bên cạnh đó là vấn đề về thẩm quyền, trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước trong việc tính toán, xây dựng khung giá phát điện, bán buôn điện, giá điện hai thành phần.
Cơ chế giá điện khuyến khích khách hàng tham gia chương trình quản lý nhu cầu điện, các nội dung về phương pháp xác định chi phí và giá điện do nhà nước xây dựng, vận hành và nhà máy thủy điện nhỏ chưa được quy định trong luật về việc giao cơ quan nhà nước có thẩm quyền quy định.
Do đó, cần thiết phải bổ sung nội dung giao thẩm quyền quy định chi tiết về các nội dung này để có cơ sở triển khai thực hiện.
Những yếu tố này sẽ là cơ sở để việc nghiên cứu phát triển điện lực được công khai, minh bạch và hiệu quả trong thời gian tới. Nhà máy pin năng lượng quy mô lớn ở bang California có tên gọi Ngân hàng Năng lượng Nova sẽ sớm đi.